Trong khi đó, báo Lao động số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết đáng chú ý.
Kiến nghị xây sân bay thứ hai tại Hà Nội không hợp lý và chưa cần thiết.
Theo kiến nghị của Sở Quy hoạch Kiến trúc Hà Nội, phương án xây dựng sân bay thứ hai.
Tại khu vực huyện Ứng Hòa cần được đặt ra cùng với việc mở rộng.
Và nâng công suất cảng hàng không quốc tế Nội Bài lên 100 triệu hành khách một năm.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, trong bối cảnh kinh tế còn nhiều khó khăn.
Ngân sách thì còn hạn hẹp, việc Hà Nội đề xuất xây dựng thêm sân bay là chưa hợp lý.
Do đó cần tập trung khai thác hiệu quả công suất của sân bay Nội Bài.
Sau một thời gian dài xử lý, nợ xấu đã được các ngân hàng giải quyết khá triệt để.
Và tỷ lệ nợ xấu ở dưới mức 2% trên tổng dư nợ.
Tuy nhiên, trước những tác động tiêu cực của đại dịch COVID-19.
Nợ xấu lại có nguy cơ gia tăng do là doanh nghiệp gặp khó khăn trong việc trả nợ ngân hàng.
Thực tế này đòi hỏi là ngành ngân hàng cần phải có những giải pháp phù hợp hơn.
Để có thể ứng phó với nguy cơ nợ xấu.
Theo bài viết thì trong bối cảnh diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Ngân hàng Nhà nước sẽ tiếp tục phối hợp với các bộ ngành.
Đề xuất chính phủ các giải pháp xử lý nợ xấu phù hợp.
Bên cạnh phương án cơ cấu lại hệ thống các tổ chức tín dụng gắn với xử lý nợ xấu.
Giai đoạn 2016-2020 thì Ngân hàng Nhà nước sẽ đề xuất luật hóa về xử lý nợ xấu.
Nâng cao vai trò năng lực của công ty quản lý tài sản của các tổ chức tín dụng.
Hỗ trợ các tổ chức tín dụng xử lý nợ xấu hiệu quả.
Xin được chuyển sang thông tin đáng chú ý được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ.
Thưa quý vị, vào chiều ngày 5 tháng 10 thì hàng loạt trường đại học đã công bố điểm chuẩn.
Mặc dù là điểm chuẩn các trường đại học công bố đều tăng vọt so với năm ngoái.
Nhưng mà theo các chuyên gia tuyển sinh, đây là chuyện bình thường và từng xảy ra vài năm trước.
Theo tiến sĩ Nguyễn Đào Tùng, Phó Giám đốc Học viện Tài chính.
Sau năm thi đầy biến động thì chúng ta mới thấy sự ổn định là vô cùng cần thiết.
Lời khuyên của tôi cho các thí sinh là cần phải xác định rõ mình mạnh nhất ở phương thức xét tuyển nào.
Thì đầu tư cho phương thức đó và đồng thời tìm hiểu rất kỹ phương thức xét tuyển của những trường đại học mà thí sinh muốn vào.
Thưa quý vị, nếu như trước đây chỉ có trẻ em ở thành phố mới có điều kiện để tiếp xúc với mạng xã hội.
Thì giờ đây trẻ em ở khu vực miền núi nông thôn cũng có thể.
Sở hữu điện thoại thông minh để truy cập vào các trang như là Facebook, YouTube.
Trẻ em cấp tiểu học thì cũng có thể sử dụng điện thoại thông minh để xem clip từ mạng xã hội.
Thế nhưng do chưa được kiểm soát chặt chẽ nên là các trang mạng xã hội này đã xuất hiện nhiều clip phản cảm.
Độc hại và ảnh hưởng tiêu cực tới trẻ em.
Phản ánh vấn đề này thì báo Quân đội Nhân dân có bài viết Bảo vệ trẻ em trước những clip độc hại.
Theo tiến sĩ tâm lý học Trần Thành Nam, các bạn nhỏ chưa có năng lực hành vi nên phụ huynh phải là người định hướng.
Những video clip mà con trẻ xem hàng ngày sẽ từ từ đi sâu vào tiềm thức.
Và khi trẻ bị kích thích thì sẽ hành động theo tiềm thức có sẵn và dễ gây nguy hiểm cho chính bản thân cũng như những người xung quanh.
Vì vậy khi cho trẻ xem hay là học trên mạng xã hội thì phụ huynh phải quản lý chặt cũng như là định hướng rõ rệt.